Thức cho Việt Nam. Trong phần tin quốc tế, Mỹ áp thuế 25% đối với hàng hóa Trung Quốc từ ngày 1 tháng 6.
Hy Lạp và Cộng hòa Bắc Macedonia bình thường hóa quan hệ.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 1 tháng 6 tại buổi tiếp ở Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit.
Người bạn lớn của nhân dân Việt Nam vừa có chuyến thăm và tham dự.
Hội nghị tương lai châu Á tại Nhật Bản thành công tốt đẹp.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ, chính phủ các bộ ngành hai bên.
Đang tích cực thực hiện các thỏa thuận mà Bộ Chính trị hai nước đã đề ra.
Trong đó, rất nhiều lĩnh vực công việc quan trọng đã đạt được kết quả tích cực.
Thủ tướng cho rằng hiện nay hai nước đang thúc đẩy quan hệ hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Nhất là thúc đẩy các công trình hạ tầng quan trọng như cảng Vũng Áng.
Đường cao tốc Viêng Chăn Hà Nội.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn nỗ lực hết sức mình tăng cường hợp tác với Lào.
Giúp đỡ nhân dân Lào anh em trong sự nghiệp phát triển đất nước.
Thủ tướng Lào Thông Luân Si Su Lít cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành sự đón tiếp nồng hậu.
Bày tỏ vui mừng và cho rằng những cuộc gặp như thế này là cơ hội tốt.
Dịp hết sức quan trọng để lãnh đạo cấp cao hai nước trao đổi các biện pháp.
Tăng cường thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác.
Thủ tướng Lào vui mừng cho biết, chính phủ, các bộ ngành cơ quan của Lào.
Đang nghiêm túc thực hiện những nhiệm vụ mà Bộ Chính trị hai nước đã thỏa thuận.
Có ý nghĩa quan trọng trong thúc đẩy giao lưu kinh tế hai nước cũng như trong hành lang kinh tế Đông Tây.
Hai thủ tướng đặc biệt nhấn mạnh quyết tâm thúc đẩy đưa kim ngạch thương mại song phương tăng mạnh.
Tạo bước đột phá thời gian tới.
Văn hóa Viettel, triết lý Viettel, tinh thần của Viettel là sức mạnh của Viettel.
Đây là điều tưởng như không liên quan đến kinh tế và sản xuất kinh doanh.
Nhưng thực ra đây chính là nền tảng cho thành công trong sản xuất kinh doanh.
Cho những người muốn đi đường xa để có thể phát triển được bền vững.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ kỷ niệm 30 năm thành lập Tập đoàn Công nghệ Viễn thông Viện Quân đội Việt Theo.
Tại đây, Thủ tướng cũng đã trao huân chương độc lập hạng nhất cho tập đoàn.
Đánh giá cao những nỗ lực cố gắng trong thời gian qua của Viettel, Thủ tướng nhấn mạnh.
Viettel là một doanh nghiệp đi đầu trong đầu tư cho nghiên cứu và phát triển khoa học công nghệ.
Đạt trình độ quốc tế về công nghệ mạng lõi, hạ tầng viễn thông.
Xuyên suốt quá trình hình thành phát triển 30 năm qua, Viettel luôn phát huy và thực hiện tốt nhiệm vụ.
Nghiên cứu phát triển, sản xuất kinh doanh gắn với đảm bảo quốc phòng an ninh.
Có những đóng góp đột phá trong phát triển về chất của nền công nghiệp và công nghệ quốc phòng Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, 30 năm qua, lịch sử Viettel nằm trọn vẹn trong những thành tựu chung của đất nước thời kỳ đổi mới.
Vậy 10, 30 năm tới, đâu sẽ là cốt lõi của Viettel tương lai?
Thủ tướng nêu rõ, công nghệ là nhân tố chính để tăng trưởng kinh tế, thoát bẫy thu nhập trung bình, đưa Việt Nam trở thành một nước phát triển.
Trong thời gian tới, Việt Nam không chỉ hấp thụ công nghệ để làm chủ công nghệ và tích lũy năng lực mà sẽ còn cần phát minh sáng chế công nghệ.
Đó là con đường duy nhất và tất yếu dẫn đến một quốc gia hùng cường, có nền kinh tế phát triển, dân giàu, nước mạnh.
Xã hội công bằng, dân chủ, văn minh, bảo đảm an ninh quốc phòng.
Đủ sức bảo vệ Tổ quốc.
Thủ tướng yêu cầu cần phải xây dựng Viettel trở thành tập đoàn công nghệ hùng mạnh, mang tầm khu vực và thế giới.
Xây dựng Viettel trở thành tập đoàn công nghiệp và công nghệ hùng mạnh, mang tầm khu vực và thế giới.
Là nơi sản sinh ra các công nghệ và cung cấp sản phẩm công nghệ cao có giá trị toàn cầu.
Đến năm 2025, Viettel cần đặt mục tiêu đứng trong nhóm 10 doanh nghiệp viễn thông lớn nhất thế giới.
Duy trì tốc độ tăng trưởng từ 10.
Một năm trở lên, trong đó công nghiệp công nghệ cao đóng góp 50% tỷ trọng doanh thu và lợi nhuận.
Đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm ngày thành lập nước, Viettel đứng trong nhóm các nhà sản xuất công nghệ cao có quy mô công nghiệp hàng đầu thế giới.
Cũng tại buổi lễ, Thủ tướng đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhất cho tập đoàn Viettel.
Trước đó năm 2007, Viettel đã đón nhận danh hiệu Anh hùng lao động.
Và năm 2013 đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Trước đó, Thủ tướng đã cùng đoàn công tác đi thăm triển lãm công nghệ của tập đoàn Viettel.
Sáng nay tại tỉnh Ninh Bình, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Bình đồng tổ chức hội nghị hợp tác phát triển.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Thảo luận tại hội nghị, lãnh đạo thành phố Hà Nội và tỉnh Ninh Bình thống nhất trong thời gian tới.
Hai địa phương tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các tỉnh, thành phố vùng đồng bằng sông Hồng.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ chung của toàn vùng như phát triển kinh tế xã hội, phát triển công nghiệp, tăng cường xúc tiến đầu tư.
Đặc biệt, hai địa phương tiếp tục phối hợp triển khai một số dự án đầu tư phát triển du lịch.
Kết nối các điểm và các khu du lịch danh thắng, văn hóa, sinh thái, độc đáo của Hà Nội, Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đề nghị hai địa phương cần thường xuyên giao lưu, học hỏi kinh nghiệm trong công tác xây dựng Đảng.
Công tác sắp xếp cán bộ chuyên trách, không chuyên trách cấp xã, phường.
Việc đào tạo cán bộ nguồn ở các ban xây dựng Đảng, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân các cấp.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng đề nghị trên từng lĩnh vực hợp tác.
Cần xây dựng kế hoạch chi tiết nhằm phát huy hơn nữa tiềm năng lợi thế của mỗi địa phương.
Nhận lời mời của Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương dẫn đầu vừa có chuyến thăm và làm việc tại Cuba.
Hội kiến đồng chí José Ramón Machado Ventura, bí thư thứ hai Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Đồng chí Phan Đình Trạc trân trọng chuyển lời chúc sức khỏe, thăm hỏi thân thiết của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tới đồng chí Raúl Castro Ruz.
Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Chúc mừng Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba về những thành tựu đã đạt được.
Chúc mừng việc hiến pháp mới của Cuba vừa được thông qua.
Với sự ủng hộ tán thành của đại đa số cán bộ, đảng viên và nhân dân Cuba.
Trong đó tái khẳng định mục tiêu xây dựng chủ nghĩa xã hội phồn vinh và bền vững.
Đồng chí Phan Đình Trạc cũng đã hội đàm với đồng chí Abelardo Alvarez Gil.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban tổ chức và chính sách cán bộ Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Trong đó hai bên thảo luận các biện pháp cụ thể nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác toàn diện.
Hiệu quả giữa hai đảng, hai nước trong thời gian tới.
Đồng chí Phan Đình Trạc đã có các cuộc gặp làm việc với Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Tổng kiểm toán nhà nước Gladys Bejerano Portela, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Ruben Remedio.
Lãnh đạo các cơ quan Ban Quốc phòng và An ninh Trung ương, Viện Kiểm sát tối cao, Bộ Nội vụ Cuba.
Trong thời gian ở Cuba, đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam đã đặt vòng hoa.
Tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và tượng đài anh hùng dân tộc Jose Marti.
Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc thành phố Cần Thơ lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2019-2024 đang diễn ra tại thành phố Cần Thơ.
Tham dự đại hội có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn ghi nhận và đánh giá cao kết quả 5 năm qua.
Của Mặt trận Tổ quốc thành phố Cần Thơ biểu dương, ghi nhận sự nỗ lực cố gắng tận tụy.
Với công việc của đội ngũ cán bộ mặt trận các cấp, góp phần xứng đáng vào thành tựu chung của thành phố.
Về phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể của thành phố cần tiếp tục nỗ lực phân đấu, quyết tâm thực hiện.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về việc tiếp tục thực hiện học tập và làm theo tấm gương đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Và nghị quyết Đại hội 13 của Đảng bộ thành phố, tiếp tục đổi mới công tác tuyên truyền, vận động, tập hợp nhân dân.
Hôm nay tại thành phố Bạc Liêu, Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với tỉnh Bạc Liêu tổ chức lễ phát động.
Tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam, tháng hành động vì môi trường, hưởng ứng Ngày Đại dương Thế giới.
và ngày môi trường thế giới năm hai nghìn mười chín
Dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng nêu rõ trái đất, ngôi nhà chung của nhân loại.
Đang phải đối mặt với những thách thức nghiêm trọng do suy thoái, ô nhiễm môi trường, biến đổi khí hậu.
Và nước biển dâng, cũng như việc khai thác sử dụng quá mức, thiếu bền vững biển đại dương gây ra.
Đặc biệt, Việt Nam đang phải đối mặt với những thách thức rất lớn trong giải quyết vấn đề môi trường.
Phát triển bền vững kinh tế biển.
Thực tế đó đòi hỏi tất cả chúng ta phải nỗ lực có các giải pháp tổng thể để giải quyết những thách thức.
Đã và đang đe dọa đến sự sống còn của cả hành tinh xanh và của chính chúng ta.
Đồng thời thúc đẩy các hoạt động hợp tác quốc tế về bảo vệ môi trường, đa dạng sinh học.
Phòng chống thiên tai và thích ứng với biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Quản lý, sử dụng, bảo tồn bền vững biển, đại dương.
Nhân kỷ niệm 130 năm ngày.
Trưởng ban Thường trực Quốc hội Nguyễn Văn Tố.
Hôm nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Văn phòng Quốc hội.
Và Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia Nguyễn Văn Tố với cách mạng Việt Nam.
Hội thảo là hoạt động thiết thực nhằm tưởng nhớ, tri ân những công hiến to lớn của nhà trí sĩ yêu nước.
Nhà văn hóa Nguyễn Văn Tố đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Cũng như bổ sung thêm tư liệu về cuộc đời, sự nghiệp của ông.
Hội thảo đã nhận được.
Tham luận của các đồng chí lãnh đạo, hoạt động thực tiễn, các nhà khoa học đến từ nhiều cơ quan khác nhau.
Các tham luận khoa học tập trung làm sáng tỏ và những đóng góp của cụ Nguyễn Văn Tố.
Đối với công cuộc mở mang văn hóa và kiến thiết nước nhà.
Cụ Nguyễn Văn Tố là vị Chủ tịch Quốc hội đầu tiên của Việt Nam.
Ông cũng từng là hội trưởng Hội truyền bá quốc ngữ trước năm 1900.
Và là Bộ trưởng Bộ Cứu tế Xã hội trong chính phủ cách mạng lâm thời sau cách mạng tháng 8.
Là tiền thân của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ngày nay.
Trong thời gian cụ Nguyễn Văn Tố là trưởng ban của Quốc hội khóa I.
Đã để lại dấu ấn lớn trong lòng dân tộc và nhân dân cả nước với những quyết sách lớn vì dân, vì nước.
Cuộc đời và sự nghiệp của cụ là tấm gương cho các thế hệ học tập và noi theo.
Trong đó đặc biệt là Đảng bộ và nhân dân thủ đô.
Thưa quý vị, trong 10 ngày làm việc, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã diễn ra hết sức sôi nổi.
Với nhiều vấn đề nóng của xã hội, nhiều dự án luật đã được đưa ra để thảo luận.
Bên cạnh những ý kiến đóng góp tích cực.
Của các đại biểu Quốc hội, 2 tuần đầu kỳ họp Quốc hội cũng đã nhận được sự quan tâm của cử tri trên cả nước.
Sau đây là một số ý kiến của cử tri mà chúng tôi ghi nhận được.
Bên cạnh những ý kiến đồng tình, ủng hộ quá trình xây dựng, hoàn chỉnh chính sách pháp luật nhà nước.
Cử tri cả nước cũng hết sức quan tâm tới nhiều vấn đề nóng của xã hội đang được Quốc hội đưa ra xem xét, thảo luận.
Trong cái cuộc họp vừa rồi thì tôi thấy có hai vấn đề.
Một là vấn đề.
Hay về vấn đề là tăng giá điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Làm sao coi như là làm.
Rõ và minh bạch cái vấn đề thi cử của học sinh.
Còn vấn đề thứ hai là tôi thấy bức xúc nhất là về vấn đề điện năng.
Chả hiểu lúc nào năm nào cũng kêu lỗ rồi là tăng giá.
Theo tôi nghĩ thì cái này đề nghị thanh tra chính phủ với kiểm toán nhà nước để nhảy vào cuộc để kiểm tra xem như thế nào.
Bên cạnh những vấn đề nóng, cử tri cũng cho rằng công tác thảo luận, xây dựng luật của các đại biểu Quốc hội.
Cần tập trung đi sâu vào trọng tâm của vấn đề cũng như cần đưa ra được những phương án xử lý cụ thể hơn.
Trong công tác xây dựng luật thì có cái nhiều luật mà đại biểu Quốc hội cũng trả lời nó.
Phát biểu nó cũng hơi vòng vo và nó không đi vào thực chất.
Thành ra cũng tạo ra điều kiện cho người dân là thực hiện pháp luật là hơi khó.
Đặc biệt là giám sát những các cái tư lệnh ngành và phát biểu ý kiến này khác thì tôi thấy là cái việc giám sát nó hơi yếu.
Có thể một số tư lệnh ngành hứa nọ nhưng hứa kia, nhưng mà đến khi thực hiện thì nó không được đầy đủ như lời hứa.
Nói chung mà cái hoạt động của Quốc hội ấy thì so với trước là cũng có nhiều cái mà thay đổi tốt.
Thế nhưng mà cứ được cái việc này thì lại việc khác.
Nó lại nảy sinh cái mới.
Thế thì chúng tôi cũng hy vọng là tất cả các cái ngành, các cái tư lệnh, các cái người đứng đầu.
Đều phải có những cái suy đoán, phán đoán làm sao được trước những vấn đề mà mình phòng là hơn để cho nó có kết quả tốt hơn.
Nhìn chung, 2 tuần đầu kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã diễn ra sôi nổi.
Nhiều vấn đề nóng nổi cộm đang nhận được sự quan tâm của đông đảo nhân dân.
Đã được đưa ra thảo luận.
Phần nào đáp ứng được những kỳ vọng của cử tri cả nước.
Tiếp nối chương trình.
Nhiều hoạt động trong ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Ngày Quốc tế Thiếu nhi năm nay trùng với ngày cuối tuần.
Cộng thêm với thời tiết ban sáng tại thủ đô Hà Nội tương đối dễ chịu.
Đây đúng là dịp lý tưởng để các gia đình đưa con đi chơi.
Và theo ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Tại các khu vui chơi giải trí trên địa bàn thủ đô.
Rất nhiều bậc phụ huynh đưa con em mình đi chơi để kỷ niệm ngày dành cho trẻ thơ.
Tại thành phố Đà Nẵng, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và đoàn đại biểu lãnh đạo trung ương và địa phương.
Về gặp gỡ, thăm hỏi và tặng quà cho 160 trẻ em là con em nạn nhân chất độc da cam.
Trẻ mồ côi khuyết tật, con em gia đình chính sách tại thành phố Đà Nẵng.
Trước đó ngày 31 tháng 5, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức phát động.
Tháng hành động vì trẻ em năm 2019 với chủ đề.
Chung tay vì trẻ em nghèo, trẻ em dân tộc thiểu số.
Tại Hà Nội sáng nay, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp tổ chức.
Lễ phát động chiến dịch Hành động vì trẻ em khai mạc hè năm 2015.
Tại buổi lễ đã diễn ra nhiều hoạt động như tập huấn kỹ năng tự vệ cho trẻ em.
Chống xâm hại và bạo lực tình dục.
Cũng trong sáng nay tại nhiều địa phương, trẻ em từ 6 đến 36 tháng tuổi.
Được uống bổ sung vitamin A liều cao nhằm góp phần chống suy dinh dưỡng.
Và thiếu vi chất dinh dưỡng.
Ngày Quốc tế Thiếu nhi năm nay trùng với ngày cuối tuần.
Cộng thêm với thời tiết ban sáng tại thủ đô Hà Nội tương đối dễ chịu.
Đây cũng là dịp để lý tưởng để cho các gia đình đưa con đi chơi.
Và theo ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Tại các khu vui chơi giải trí trên địa bàn thủ đô.
Đưa con em mình đi chơi để kỷ niệm ngày dành cho trẻ thơ.
Trong ngày hôm nay, rất nhiều người dân đã đưa con em mình.
Tới các khu vui chơi giải trí trên địa bàn Hà Nội.
Ghi nhận tại công viên nước Hồ Tây.
Mặc dù thời tiết hôm nay trời có mưa nhẹ buổi sáng.
Nhưng vẫn nhiều bậc phụ huynh đã cho con em mình đến đây để thư giãn giải trí.
Bên cạnh đó, phố đi bộ Hồ Gươm cũng là một không gian rộng rãi.
Với nhiều hoạt động ngoài trời thú vị cho các bậc phụ huynh đưa con em mình đi tham quan.
Có lẽ Tết thiếu nhi không chỉ là dịp.
Để các bậc phụ huynh tranh thủ thời gian.
Đưa con em mình đi tham quan, thư giãn.
Mà còn là dịp để cả gia đình cùng nhau quây quần sum họp.
Sau những ngày làm việc học tập căng thẳng.
Với thời tiết mát mẻ dễ chịu của thủ đô Hà Nội hôm nay.
Lại càng làm cho ngày Tết thiếu nhi trở nên trọn vẹn và nhiều niềm vui hơn.
Trong sáng nay, hơn 85.000 thí sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã làm thủ tục cho kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông.

2019-2020. Các thí sinh.
Đã được hướng dẫn các thủ tục, thông báo lịch thi và các quy định thi.
Mặc dù là kỳ thi ở địa phương nhưng tính cạnh tranh khá cao.
Bởi chỉ có 62% thí sinh được chọn vào các trường công lập.
Buổi làm thủ tục trong sáng nay chỉ có 30 phút.
Ngoài hướng dẫn thí sinh xuất trình giấy chứng minh nhân dân.
Hoặc giấy báo dự thi để nhận thẻ dự thi.
Thì cán bộ trông thi còn phổ biến về lịch thi.
Quy định về hiệu lệnh chống, hướng dẫn sơ đồ phòng thi.
Ngày mai ngày 2 tháng 6, thí sinh sẽ thi ngữ văn.
Thưa quý vị, tính chung CPI bình quân 5 tháng đầu năm 2000.
Tăng 2,74% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười chín.
Đây là mức tăng bình quân 5 tháng đầu năm.
Thấp nhất trong 3 năm trở lại đây.
Trong mức tăng 0,49% của CPI tháng 5 năm 2019.
So với tháng trước. Có 9 trên 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ.
Có chỉ số giá tăng.
Cụ thể, nhóm giao thông có mức tăng cao nhất 2,44%.
Do ảnh hưởng từ hai đợt điều chỉnh tăng giá xăng, dầu.
Vào thời điểm mùng 2 tháng 5 năm 2019 và thời điểm 17 tháng 5 năm 2019.
Tác động làm CPI chung tăng 0,20.
Như vậy, giá xăng dầu tăng theo giá thế giới.
Cùng với giá điện tăng do sản lượng điện tiêu thụ tăng cao.
Đã ảnh hưởng tới tăng chỉ số giá tiêu dùng trong tháng 5.
Đáng chú ý, lạm phát cơ bản tháng 5 năm hai nghìn.
Tăng 0,13% so với tháng trước và tăng 1,9% so với cùng kỳ năm trước.
Theo thông tin từ Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Từ 15 giờ ngày hôm nay ngày 1 tháng 6.
Giá các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường.
Sẽ đồng loạt giảm từ 182 đồng một lít đến 380 đồng một lít.
Để bình ổn giá xăng dầu trong nước từ đầu năm 2019 đến nay.
Liên Bộ Công Thương Tài chính đã điều hành chi sử dụng.
Quỹ bình ổn giá xăng dầu liên tục và ở mức cao.
Nhằm giữ ổn định giá hoặc hạn chế mức tăng giá bán xăng dầu.
Trong những giai đoạn nhạy cảm như là nghỉ lễ, thị trường có biến động lớn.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
Trong đó có danh sách các quốc gia cần giám sát gồm 9 nước, bao gồm cả Việt Nam.
Như vậy là cùng với những diễn biến mới của cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung.
Đang diễn ra hiện nay, Việt Nam đang đối diện.
Với cả cơ hội lẫn thách thức.
Bà Virginia là một doanh nhân Mỹ đang làm việc tại Việt Nam.
Cùng với AmCham, bà luôn tham gia nhiều sự kiện kinh tế quan trọng Việt Nam Hoa Kỳ.
Nhằm thúc đẩy đầu tư từ Mỹ vào Việt Nam.
Cũng như kết nối hợp tác kinh doanh giữa các doanh nghiệp hai nước.
Chúng ta có thể nâng tầm quan hệ kinh tế trong thời gian tới.
Tuy nhiên, Việt Nam phải tuân theo những tiêu chuẩn thương mại toàn cầu.
Nắm bắt các cơ hội đang đến.
Cũng như vượt qua các thách thức từ bối cảnh kinh tế thế giới hiện tại mang lại.
Chúng tôi sẽ giúp hai quốc gia hợp tác kinh tế cùng nhau.
Số liệu Cục Thống kê Mỹ vừa công bố cho thấy.
Ba tháng đầu năm 2019, tốc độ xuất khẩu hàng hóa từ Việt Nam đến Mỹ.
Tăng 40,2 so với cùng kỳ năm trước.
Đây là tốc độ tăng nhanh nhất trong nhóm 12 nước xuất khẩu lớn vào Mỹ năm 2018.
Tuy nhiên, với ảnh hưởng từ cuộc chiến thương mại Mỹ Trung.
Việt Nam sẽ phải đối diện nhiều thách thức. Trong một thế giới đang biến động nhanh chóng.
Việt Nam cũng tạo điều kiện để từng bước tăng cường cơ hội nhập khẩu từ Hoa Kỳ.
Duy trì đối thoại với các doanh nghiệp Hoa Kỳ trong quá trình cải thiện thể chế và môi trường kinh doanh.
Với lý do là Việt Nam có thặng dư thương mại trên 20 tỷ đô la Mỹ.
Thặng dư cán cân vãng lai ít nhất 2% GDP với Mỹ.
Nên vừa qua, Việt Nam đã bị đưa vào danh sách giám sát.
Động thái này khiến Việt Nam cần xem xét lại các chính sách kinh tế với Hoa Kỳ.
Cũng như nắm bắt cơ hội đón đầu làn sóng đầu tư của các quốc gia đang dịch chuyển khỏi Trung Quốc.
Với vai trò vị thế ngày càng cao trong khu vực và quốc tế.
Thì Việt Nam tiếp tục được đánh giá là một cái điểm đầu tư hấp dẫn của các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài nói chung.
Trong đó không thể không nói đến những doanh nghiệp có vị trí rất quan trọng của nền kinh tế thế giới, đó là các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp Hoa Kỳ cũng như doanh nghiệp các nước khác luôn có nhiều sự lựa chọn.
Và Việt Nam không hoàn toàn là điểm đến số một.
Do đó, Việt Nam phải chú ý đến sự phân luồng đầu tư.
Quan trọng hơn, cần có một cơ chế rõ ràng, chính sách kinh tế thu hút vượt trội.
Nếu nắm bắt được cơ hội, Việt Nam sẽ tiến lên rất mạnh về kinh tế.
Ngược lại, Việt Nam sẽ tụt hậu với ngay cả các quốc gia trong khu vực.
Thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 7 tháng 6, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua Bắc Bộ với hội tụ gió lên đến độ cao 5.000 m.
Nên khu vực Bắc Bộ đến Thanh Hóa có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông.
Vì vậy, trong tuần tới đây, các địa phương và người dân cần đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Lũ ống và sạt lở đất ở các tỉnh vùng núi phía Bắc nước ta.
Từ ngày mùng 1 tới mùng 2 tháng 6, trên các sông suối ở vùng núi Bắc Bộ và các sông suối nhỏ vùng núi ở Thanh Hóa.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ, biên độ lũ lên trên các sông từ 2 đến 3 mét.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi.
Đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang và vùng núi tỉnh Thanh Hóa.
Cần chú ý ngập lụt ở vùng trũng thấp tại các khu vực trên.
Từ ngày ba tháng 6, vùng áp thấp nóng phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng về phía đông nam.
Nên ngày bốn tháng 6 nắng nóng sẽ xuất hiện cục bộ ở Bắc Bộ.
Từ ngày mùng 5 đến mùng 7 tháng 6, nắng nóng sẽ xảy ra diện rộng ở các tỉnh Bắc Bộ với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
có nơi trên 38 độ C, chiều tối có mưa rông vài nơi.
Riêng chiều tối và đêm ngày mùng 3 đến mùng 4 tháng 6, các tỉnh vùng núi có mưa rông rải rác kèm khả năng rông, lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thưa quý vị, để phục vụ cho việc thi công nhà ga S12, tuyến đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 6, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tiến hành rào chắn đường Trần Hưng Đạo.
Theo đó, sở sẽ tiến hành thu hẹp lòng đường.
Đoạn từ nút giao Lê Duẩn đến đối diện tòa nhà Ngân hàng Đại Dương còn lại 5 mét.
Để tổ chức giao thông theo một chiều hướng từ Lê Duẩn đi vào Quán Sứ.
Tiến độ thi công dự kiến sẽ kéo dài khoảng 15 tháng.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ áp thuế 25% đối với hàng hóa Trung Quốc từ ngày 1 tháng 6. Hy Lạp và Cộng hòa Bắc Macedonia bình thường hóa quan hệ. Sáng nay, Mỹ đã bắt đầu áp mức thuế 25% đối với nhiều loại hàng hóa Trung Quốc nhập khẩu vào nước này. Trong khi đó, thì Trung Quốc cũng đã
Trung Quốc xuất vào Mỹ bằng đường biển trước mùng 1 tháng 6 chỉ bị áp thuế mức thuế quan 10%. Cùng ngày, Trung Quốc cũng đã tăng mức thuế quan mới từ 20 đến 25% đối với hàng hóa của Mỹ trị giá 60 tỷ đô la.
Trước đó, Trung Quốc chỉ áp đặt mức thuế quan từ 5 đến 10% đối với số hàng hóa này. Tổ chức Hợp tác Hồi giáo OIC lên án quyết định năm 2018 của Washington.
Chuyển trụ sở Đại sứ quán Mỹ tại Israel từ Tel Aviv đến Jerusalem.
Và công nhận thành phố đang tranh chấp này là thủ đô của Israel.
Tuyên bố được đưa ra tại hội nghị lần thứ 14 của OIC diễn ra tại thành phố Mecca của Ả Rập Xê Út. المشترك.
Các nước OIC lên án.
Việc chuyển các đại sứ quán của Mỹ và Guatemala tại Israel đến Jerusalem.
Đồng thời kêu gọi tất cả các thành viên có biện pháp thích hợp phản đối các quốc gia mở phái bộ ngoại giao tại thành phố này.
OIC cũng lên án bất cứ nước nào ủng hộ việc kéo dài sự chiếm đóng.
Trong đó có quyết định của Mỹ thừa nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
OIC cũng nhấn mạnh không chấp nhận bất cứ đề xuất giải pháp hòa bình nào.
Mà không bao gồm các quyền hợp pháp không thể chối cãi của người Palestine.
Ngoài ra, cơ quan này cũng bác bỏ mọi biện pháp bất hợp pháp của Israel.
Nhằm thay đổi thực trạng tại các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng của Palestine.
Bao gồm Jerusalem, vì việc này hủy hoại giải pháp giữa hai nhà nước.
Hôm nay, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã tới thăm một số nhà máy cơ khí chế tạo.
Và các cơ sở kinh tế tại tỉnh Chagang ở miền Bắc của nước này.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã đi thị sát hàng loạt nhà máy và đưa ra nhiều chỉ đạo tại chỗ.
Tại các chuyến thăm này.
Ông Kim Jong Un đã đánh giá cao các nhà máy đã sản xuất máy móc và thiết bị hiệu quả cao.
Có lợi cho nền kinh tế quốc gia, đồng thời tăng cường năng lực phòng thủ.
Ông cũng nhấn mạnh mục tiêu cho các nhà máy này là cần phải có kế hoạch hiện đại hóa cao hơn.
Qua đó vươn lên tầm cao tiến bộ của thế giới.
Theo giới quan sát, những địa điểm nói trên được cho là góp phần tạo dựng nên.
Phần cốt lõi của nền công nghiệp quốc phòng Triều Tiên.
Và đóng vai trò chính trong việc phát triển công nghệ tên lửa đạn đạo xuyên lục địa.
Bộ Ngoại giao Hy Lạp cho biết nước này vừa quyết định nâng cấp phái bộ ngoại giao của mình.
Tại thủ đô Skopje của Cộng hòa Bắc Macedonia lên thành đại sứ quán.
Đây là động thái mới nhất trong tiến trình bình thường hóa quan hệ giữa hai nước.
Sau khi chấm dứt được tranh cãi về tên gọi kéo dài hàng thập niên.
Bộ Ngoại giao Hy Lạp cho biết đang nâng cấp văn phòng đại diện của họ.
Tại thành phố Bitola ở miền nam quốc gia Bắc Macedonia lên thành đại sứ quán.
Trong khi đó, Cộng hòa Bắc Macedonia đã nâng cấp phái bộ của họ tại Athens thành đại sứ quán.
Theo thỏa thuận được Hy Lạp và Macedonia ký kết hồi tháng 6 năm ngoái.
Macedonia đổi tên nước thành Cộng hòa Bắc Macedonia.
Và Hy Lạp sẽ ủng hộ nỗ lực của đất nước Tây Ban Căng trở thành thành viên của NATO và EU.
Ngoài ra, hai bên cũng cam kết thúc đẩy các mối quan hệ kinh tế song phương.
Tiếp tục chuyến công du châu Âu với chặng dừng chân đầu tiên tại Đức.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã hội kiến.
Thủ tướng nước chủ nhà Angela Merkel tại thủ đô Berlin.
Trong cuộc gặp kéo dài khoảng 45 phút, hai nhà lãnh đạo đã cùng nhau thảo luận.
Một loạt vấn đề hai bên cùng quan tâm trong bầu không khí cởi mở.
Mặc dù vẫn còn nhiều khác biệt trong một số vấn đề, song Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Một lần nữa khẳng định Mỹ vẫn luôn là đối tác thân cận và gần gũi nhất của Đức bên ngoài châu Âu.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cũng nhấn mạnh Đức là một đối tác lớn.
Một đồng minh quan trọng của Mỹ.
Cho biết cả hai nước đều đã phối hợp và xử lý nhiều việc quan trọng.
Để đạt được sự hòa bình, an ninh và ổn định nhất có thể.
Trước đó cùng ngày, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cũng đã có cuộc gặp với người đồng cấp.
Nước chủ nhà Heiko Maas thảo luận về vấn đề Iran.
Cũng như mạng không dây 5G của tập đoàn Huawei.
Sau chặng dừng chân ngắn ở Đức, Ngoại trưởng Pompeo sẽ tới Thụy Sĩ.
Nước đại diện cho quyền lợi của Mỹ ở Tehran.
Và từng là trung gian hòa giải trong quá khứ cho quan hệ giữa Mỹ và Iran.
Vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự tối nay của Truyền hình Nhân dân.